Kể từ khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng được chủ động xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đến nay, đơn vị này đã thực hiện xét nghiệm hơn 5.000 mẫu bệnh phẩm nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Từ cuối tháng 2 năm 2020, khi Bộ Y tế có chủ trương cho phép các trung tâm kiểm soát bệnh tật.
CDC của các địa phương chủ động xét nghiệm SARS cov hai để phục vụ kịp thời cho công tác phòng chống dịch.
Covid 19, CDC Đà Nẵng đã được Viện Pasteur Nha Trang hỗ trợ đào tạo nâng cao nghiệp vụ cho nhân viên.
Đồng thời thẩm định năng lực của các thiết bị. Hiện CDC Đà Nẵng có hai máy real time PCR.
Bao gồm thiết bị mua từ năm 2015 hoạt động song song. Thời điểm khi dịch bệnh do SARS-CoV-2 có diễn.
Biến phức tạp, hai thiết bị này hoạt động 24 trên 24 giờ với khả năng phân tích 300 đến 400 mẫu bệnh phẩm.